Sáng nay 7 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh tiếp tục trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Rất nhiều đại biểu Quốc hội đã chất vấn về trách nhiệm của Bộ trưởng khi để nhiều dự án nguồn điện chậm tiến độ.
Trong khi nhu cầu sử dụng điện của nước ta là rất lớn.
Tại phiên chất vấn, lo lắng trước việc nước ta sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu điện từ năm 2020.
Các đại biểu đề nghị ngay tại nghị trường Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương cho biết khi nào các dự án nguồn điện được triển khai và đưa vào sử dụng.
Tôi muốn trao đổi với Bộ trưởng về cái dự án điện khí ở Bạc Liêu.
Tôi đề nghị là đây là một cái dự án mà kỳ vọng rất lớn vào cái thu hút đầu tư của một cái vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Là cái nơi chúng ta đang rất quan tâm. Đảng và Quốc hội đều luôn luôn hướng về đồng bằng sông Cửu Long.
Thế nhưng mà cái trách nhiệm của Bộ Công Thương tôi thấy không tích cực.
Thậm chí là cố ý làm trái luật quy hoạch, cố ý làm trái chỉ đạo của Thủ tướng.
Cho nên là đề nghị Thủ tướng phải chỉ đạo triển khai ngay cái dự án này. Cái dự án nhà máy điện nhiệt điện 2 của Thái Bình và ngày hôm nay.
chúng tôi cần bộ công thương trả lời khi nào thì làm và khi nào thì xong
Đã hỏi về nhà máy điện Bạc Liêu, chúng tôi cần Bộ trưởng Bộ Công Thương trả lời khi nào thì làm và khi nào thì xong. Đối với đại biểu Bùi Văn Duyệt Thái Bình thì đề cập đến dự án nhiệt điện Thái Bình 2.
Thì đây cũng là một dự án quan trọng trong tổng sơ đồ địa 7 điều chỉnh.
Vừa qua có một số vướng mắc, có những cái nguyên nhân khách quan từ trước kia trong cái năng lực thực hiện của cái chủ tổng thầu.
Là công ty tổng công ty PVC thuộc tập đoàn dầu khí cũng như một số các nguyên nhân khác.
Thế thì cái này đã trở thành một cái vụ án vì có.
Những dấu hiệu vi phạm pháp luật ở nhiều khía cạnh trong cái sử dụng vốn.
Cũng như là trong cái quá trình triển khai thực hiện.
Thì cơ quan công an đã khởi tố vụ án và đã có xử lý bước đầu.
Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Sẽ tiếp tục đánh giá về cái khả năng về tiếp tục thực hiện dự án.
Và như đại biểu đã nói là với 85% khối lượng dự án đã được thực hiện.
Thì cũng có cái cơ hội để chúng ta tiếp tục là đầu tư bổ sung.
Hoàn thiện những cái phần còn lại.
Nhưng với cái nguyên tắc là không làm thay đổi tổng mức đầu tư của dự án đã được phê duyệt.
Liên quan đến cái nhà máy điện Bạc Liêu thì cũng rất nhiều đại biểu đã nêu.
Thì chúng tôi cũng xin nghiêm túc tiếp thu những ý kiến đóng góp ở đây.
Và trong cái quá trình rà soát kiểm tra lại cái quá trình thực hiện của mình.
Thì chúng tôi sẽ rất nghiêm túc đánh giá lại và cũng.
Nhưng mà cái quan trọng là cái tiến độ thì chúng tôi cũng sẽ tiếp thu ý kiến.
Chỉ đạo của Thủ tướng và cũng như của Thủ tướng Chính phủ.
Để khẩn trương tiếp tục hoàn thiện cái này và báo cáo sớm.
Và báo cáo thì báo cáo rồi nhưng mà tiếp tục để phối hợp.
Để thúc đẩy cái dự án này để có thể triển khai sớm.
Trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cũng đăng đàn trả lời chất vấn.
Liên quan đến việc sắp xếp, tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Sắp xếp cán bộ công chức sau khi sắp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã.
Công tác tuyển dụng, bổ nhiệm, luân chuyển, bồi dưỡng, đào tạo, thi nâng ngạch.
Chế độ chính sách đối với cán bộ, công chức và viên chức.
Công tác đánh giá xử lý vi phạm của cán bộ công chức viên chức.
Và nâng cao chất lượng đối ngũ cán bộ công chức, viên chức.